Triệt phá hai vụ mua bán trái phép chất ma túy, vật chứng thu giữ là 7 bánh heroin và 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 8 rưỡi tối ngày 24 tháng 3, lực lượng chức năng bắt giữ Tráng Y Phánh và Mùa Thị Xía.
Tại khu vực xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thu giữ 5 bánh heroin, hai điện thoại di động, một xe máy và một số tang vật khác.
Chỉ trước đó một tiếng đồng hồ tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, lực lượng chức năng bắt quả tang.
Hạng A Sà, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, cùng với vật chứng là hai bánh heroin và 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Sa khai nhận mua số ma túy này về để bán kiếm lời.
Với tội danh mua bán trái phép chất ma túy, ba bị cáo Đỗ Minh Phương, Võ Gia Vương và Phạm Thị Trúc Mai.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt từ 7 đến 20 năm tù giam.
Cụ thể, từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2022, Phương nhiều lần mua ma túy các loại để sử dụng và mang bán cho Vương và Mai.
Nhằm thu lợi bất chính, hai đối tượng Vương và Mai bị bắt quả tang trên đường mua ma túy về nhà.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của Phương, lực lượng công an thu giữ hơn 105 gam ma túy các loại.
In ấn các giấy giả mạo rồi thay đổi vỏ bọc pháo hoa nổ thành pháo hoa do Bộ Quốc phòng sản xuất để bán kiếm lời.
Hai đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào ngày hôm qua tại xóm Phượng Sơn, xã Đồng Văn, huyện Thanh Chương, công an huyện Thanh Chương bắt giữ đối tượng Phạm Công Sử.
Đang vận chuyển hàng cấm, thu giữ 31 kg pháo hoa nổ. Sử khai nhận số pháo trên được Phùng Nguyễn Thanh Vi thuê vận chuyển.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của Vi, cơ quan công an thu giữ tiếp hơn 31 kg pháo hoa nổ và một số dụng cụ dùng để chế tạo pháo.
Bên cạnh đó, đối tượng còn sử dụng các vỏ thùng được in hình hoa quả để ngụy trang.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Trương Văn Ngọc đã bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tạm giữ.
Đồng thời truy bắt đồng phạm của Ngọc để điều tra làm rõ về hành vi trên.
Tổ công tác phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên đã bám sát.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, hai đối tượng vứt xe bỏ chạy.
Tuy nhiên, đối tượng điều khiển xe là Trương Văn Ngọc bị bắt giữ.
Chiếc xe máy đang đi là tăng vật mà chúng đã lấy trộm vào ngày 23 tháng 3.
Sau đó mang về gắn biển số giả mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Khám xét nhanh, tổ công tác thu giữ một số tăng vật cùng với nhiều vàng giả.
Được cho là công cụ để Ngọc và đồng phạm đi lừa đảo.
Liên quan đến vụ clip bé trai bị hành hạ ép sử dụng chất nghi là ma túy xảy ra trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, Công an huyện Hóc Môn đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Theo hình ảnh từ đoạn video clip, một người đàn ông xăm trổ không mặc áo đã nhiều lần chửi bới văng tục đối với em bé này.
Thậm chí có đoạn clip ghi lại cảnh em bé bị ép hút chất nghi là ma túy.
Trong clip còn có tiếng của một người phụ nữ, nhưng khi chứng kiến sự việc, người này cũng không có hành động can ngăn.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương xác minh thời điểm, địa điểm quay các đoạn clip trên để làm rõ vụ việc.
Hiện nay nhiều người cho rằng việc có người nhờ cầm hộ hàng hóa qua biên giới hoặc tại sân bay.
Bến tàu bến xe là điều hết sức bình thường.
Tuy nhiên, Bộ Công an khuyến cáo trong nhiều trường hợp giúp người khác cầm hộ, vận chuyển hàng hóa.
Có thể sẽ phải đối mặt với trách nhiệm pháp lý rất nặng nề.
Bộ Công an đề nghị người dân khi được nhờ cầm hộ hàng hóa, nhất là cầm hộ qua biên giới.
Cần phải kiểm tra, xác định rõ hành vi đó có trái quy định của pháp luật hay không.
Trường hợp di chuyển tại sân bay, bến tàu, bến xe, nơi công cộng, cần cảnh giác với những hành vi lạ bất thường.
Không nên xách đồ hộ người lạ khi chưa biết rõ về hành lý.
Giữ hành lý và giấy tờ tùy thân của mình cẩn thận.
Có trách nhiệm thông báo với nhân viên an ninh hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Khi phát hiện hoặc bị phát hiện hành lý của mình nghi có chứa chất cấm, hàng cấm.
Và hợp tác để xác minh điều tra, làm rõ các yếu tố cố ý hoặc vô ý của hành vi vận chuyển hàng cấm, chất cấm.
Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, phát hiện, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những hành vi vận chuyển trái phép ma túy, hàng hóa bị nghiêm cấm.
Nhất là hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, lợi dụng danh nghĩa cơ quan tổ chức, vận chuyển ma túy trái phép qua biên giới.
Không ít người vì thiếu tìm hiểu thông tin đã bị lừa đảo thông qua hình thức tư vấn du học dẫn đến tiền mất tật mang.
Thủ đoạn này không hề mới, đã được cảnh báo rất nhiều lần.
Thế nhưng vẫn có nhiều người dân sập bẫy.
Sau khi tốt nghiệp đại học trong nước, gia đình anh Nguyễn Văn Tứ, tỉnh Hà Nam.
Có mong muốn cho con được đi du học tại Úc.
Sau khi tìm hiểu về các chương trình học tại đất nước này.
Anh đã tìm đến công ty tư vấn du học có tên Công ty Cổ phần Tập đoàn Việt Nguyễn.
Với yêu cầu của công ty, anh đã nộp 179 triệu để đặt cọc lệ phí.
Thế nhưng đến nay sau 3 năm chờ đợi, con anh Tứ vẫn chưa được đi du học.
Cũng lên trình bày hoàn cảnh khó khăn để rút lại số tiền cọc còn lại.
Nhưng mà hiện tại từ đến bây giờ này cũng làm đơn đến bên công an quận Long Biên.
Tôi là người dân.
Thì tôi chỉ muốn tất cả mọi người là muốn đi du học phải kiểm tra tất cả.
Kiểm tra thật kỹ lưỡng công ty.
Có nhiều trường hợp khác cũng là nạn nhân của công ty cổ phần tập đoàn Việt Nguyễn.
Trong số này có người bị lừa đến gần 1 tỷ đồng.
Lợi dụng tâm lý muốn được đi du học nước ngoài của nhiều phụ huynh học sinh.
Các đối tượng đã có những thủ đoạn lừa đảo một cách tinh vi để chiếm đoạt tài sản.
Với những chiêu trò khác nhau như.
Các đối tượng thường thành lập các công ty.
Trung tâm đăng ký kinh doanh dịch vụ tư vấn du học.
Sau đó thu tiền dịch vụ nhưng không dùng số tiền đó đúng mục đích.
Mà tiêu xài cá nhân hoặc bán lại hồ sơ cho các trung tâm khác.
các đối tượng thường thành lập các công ty thì các bạn có thể tìm hiểu kỹ

Nước ngoài thực hiện các hoạt động để du học. Các bạn sử dụng dịch vụ du học của các công ty thì các bạn có thể đọc tìm hiểu kỹ về các giấy phép hoạt động của các công ty này cũng như là độ uy tín của các công ty này trên thị trường.
Đặc biệt là trong trường hợp mà các bạn ký hợp đồng.
Các công ty và trung tâm không đảm bảo chất lượng.
Việt Nam có hơn 2 đơn vị hoạt động trong lĩnh vực tư vấn du học.
Nhu cầu du học tăng như mảnh đất màu mỡ để các công ty tư vấn du học đua nhau mọc lên.
Thế nhưng không phải đơn vị nào cũng thực sự có đủ năng lực hoạt động.
Trong lĩnh vực tư vấn dịch vụ du học.
nếu có dự định du học qua các công ty thì khách hàng cần tìm hiểu thật kỹ
Về chất lượng của chương trình để đảm bảo cung ứng cái sản.
không nên nghe vào những lời quảng cáo
Tìm hiểu thật kỹ giấy phép, độ uy tín.
Của các cơ sở, không nên nghe vào những lời quảng cáo rồi ký hợp đồng.
Chuyển tiền một cách nhanh chóng mà cần xem xét kỹ.
Nhất là các điều khoản trong hợp đồng.
Không ít trường hợp các trung tâm kém chất lượng.
Đã đưa vào hợp đồng các điều khoản bất lợi.
Thậm chí miễn trừ trách nhiệm của họ.
Khi xảy ra sự cố đối với khách hàng.
Thưa quý vị, không quản ngại.
Hiểm nguy giữa trời đêm giá rét.
Chàng trai trẻ lao mình xuống dòng nước lạnh.
Để cứu người. Hành động ấy đã kịp thời.
Đưa hai người trong tình huống nguy hiểm.
Lên bờ an toàn. Và người mà chúng tôi đang nhắc tới.
Là chàng trai 17 tuổi Nguyễn Trung Hiếu.
Người vừa được trao tặng huy hiệu.
Tuổi trẻ dũng cảm.
Giờ ngày 21 tháng 2.
Tại khu vực quán cà phê Bích Câu.
Đoạn đường Trần Quốc Toản.
Ven Hồ Xuân Hương, thành phố Đà Lạt.
Một chiếc xe ô tô đang lưu thông.
Bất ngờ lao thẳng xuống hồ.
Hai người đàn ông đã bung được cửa xe.
Và tự bơi vào bờ.
Tuy nhiên trong xe vẫn còn tiếng kêu cứu.
Trời đêm giá rét.
Bất chấp hiểm nguy, không một chút do dự.
Nguyễn Trung Hiếu đã nhanh chóng.
Lao xuống hồ cứu người bị nạn.
Đưa vào bờ an toàn.
Và hôm nay.
Huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Đã được trao tặng cho chàng trai 17 tuổi ấy.
Là sự tôn vinh hành động ý nghĩa nhân văn.
Lan tỏa tấm gương sáng.
Vì cộng đồng, cho đoàn viên.
Thanh thiếu nhi học tập, noi theo.
Thưa quý vị, nhằm đánh giá chất lượng.
Hiệu quả mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu dân cư.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức.
Thực tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tại tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ở phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên.
Tới dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an.

và tư lượng chữa cháy
phun vào đám cháy

được một trăm mười hai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy
34 mô hình điểm chữa cháy công cộng.
Góp phần nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ của các hộ gia đình.
Tuy nhiên, do các mô hình mới được thành lập.
Nên các thành viên chưa được tập huấn.
Thao tác sử dụng các phương tiện, dụng cụ chữa cháy.
Chưa có kinh nghiệm trong công tác phối hợp xử lý tình huống.
Buổi thực tập phương án chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ tại tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ở phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên.
Mô phỏng tình huống xảy ra cháy.
Tại khu dân cư có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Nhằm hướng dẫn các thành viên trong tổ liên gia.
Phối hợp tổ chức chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Với phương châm lực lượng ở trong dân.
Phương tiện ở trong dân, hậu cần ở trong dân.
Chỉ huy ở trong dân.
Kịp thời chấp lấy thời điểm vàng.
Trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Khi có cháy nổ xảy ra.
Mà được sự quan tâm của tỉnh.
Cũng như thành phố và của phường Ngô Quyền.
Tổ chức cái buổi diễn tập.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Của tổ dân phố chúng tôi.
Đây là cái rất phù hợp.
Với nguyện vọng của người dân.
Cũng như là của ý Đảng lòng dân.
Để người ta nắm chắc được.
Các cái chuyên môn kỹ thuật.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Để bảo vệ cái tài sản của gia đình người ta.
Cũng như là bảo vệ được cái tài sản.
Chung của dân.
Trong tổ dân phố.
Thì chúng ta sẽ thực hiện tốt. Phát biểu tại buổi thực tập.
Thiếu tướng Nguyễn.
Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận công tác phòng cháy chữa cháy.
Của tỉnh Vĩnh Phúc trong thời gian qua.
Nhất là việc xây dựng các mô hình tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Tôi ghi nhận và biểu dương.
Cái sáng kiến và sự quá trình.
Tổ chức các cái điều kiện.
Cần thiết để chúng ta tổ chức.
Cái buổi diễn tập.
Thực tập cái phương án chữa cháy ngày hôm nay.
Trên cơ sở cái buổi chữa cháy hôm nay.
Thì Bộ Công an.
Cũng sẽ chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Sẽ rút kinh nghiệm để chúng ta tiếp tục hoàn thiện.
Cái mô hình phòng cháy chữa cháy.
Trong toàn quốc trong tình hình mới.
Và sẽ đạt kết quả cao hơn.
Thưa bà con, để tiếp tục.
Công tác làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn tỉnh và.
Rút kinh nghiệm triển khai trên toàn quốc.
Thì tôi có mấy ý kiến như sau.
Thứ nhất là tôi đề nghị.
Công an Vĩnh Phúc tiếp tục xây dựng.
Và triển khai rộng các mô hình.
Mà chúng ta trên cơ sở.
Cái buổi rút kinh nghiệm diễn tập.
Và rút kinh nghiệm ngày hôm nay.
Để chúng ta đưa cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Thực sự đi vào trong đời sống của nhân dân.
Và nó thực sự.
Là những cái vũ khí quan trọng.
Để người dân biết.
Và tự bảo vệ mình trong cuộc sống.
Tôi đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiếp tục quan tâm chỉ đạo.
Các cơ quan trên địa bàn tỉnh.
Và địa phương.
Phối hợp với lực lượng công an triển khai.
Có hiệu quả cái chỉ thị 01 của.
Thủ tướng Chính phủ.
Tạo điều kiện cho lực lượng công an.
Các cái ngành, các cái cấp.
Trong kinh phí.
Và các phương tiện đảm bảo.
Để thực hiện triển khai có.
Xây dựng cái mô hình, cái phong trào.
Có chất lượng hiệu quả hơn.
Là nhân đây tôi cũng xin kính đề nghị.
Các cái tổ liên gia trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục diễn tập.
Những cái mô hình.
Tại cái tổ liên gia của mình.
Vận động tuyên truyền.
Những người, những hộ gia đình.
Và nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Tích cực tham gia công tác phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo chúng ta.
Có những cái kết quả tốt hơn.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Cũng đề nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp thu ý kiến đóng góp của các đơn vị địa phương.
Tham dự buổi thực tập.
Để xây dựng văn bản hướng dẫn công an các địa phương.
Tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đối với mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cụm dân cư trên toàn quốc.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Công an thành phố Hải Phòng.
Vừa tổ chức khai mạc.
Ngày hội hiến máu tình nguyện.
Của cán bộ chiến sĩ trong năm 2023.
Nhiều năm qua, công an thành phố.
Luôn là một trong những đơn vị dẫn đầu.
Phong trào hiến máu tình nguyện của thành phố.
Qua các chiến dịch vận động hiến máu tình nguyện.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
công an thành phố hải phòng
công an thành phố đã tiếp nhận hàng nghìn đơn vị máu mỗi năm
Từ đó bổ sung thiết thực vào nguồn dự trữ máu của thành phố.
Được Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Thành phố ghi nhận đánh giá cao.
Kết thúc ngày hội hiến máu tình nguyện.
Ban chỉ đạo thu được tổng số 533 đơn vị máu.
Thời gian tới, công an thành phố.
Tiếp tục tạo điều kiện để công tác vận động hiến máu tình nguyện.
Trở thành nét đẹp truyền thống của mỗi đơn vị.
Động viên cán bộ chiến sĩ tích cực tham gia hiến máu tình nguyện.
Và biểu dương những tập thể cá nhân có nhiều thành tích.
Trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Tối nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức đêm giao lưu văn hóa văn nghệ.
Tại hội trại truyền thống với chủ đề.
Tiếp lửa truyền thống.
Với quy mô 20 trại.
Từ các đơn vị trong và ngoài lực lượng.
Hội trại là sân chơi lành mạnh, bổ ích.
Cho cán bộ, giảng viên và học viên học viện.
Là hoạt động ý nghĩa nằm trong chuỗi.
Các hoạt động chào mừng tháng thanh niên năm 2023.
Kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và 55 năm ngày thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thông qua đó góp phần tuyên truyền giáo dục.
Và khơi dậy lòng tự hào của tuổi trẻ học viện.
Về truyền thống 55 năm xây dựng và phát triển.
Động viên tuổi trẻ học viện phát huy.
Tinh thần xung kích sáng tạo, không ngừng học tập.
Rèn luyện, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Năm 2023 được xác định là.
Quốc gia về dữ liệu số.
Trọng tâm là số hóa, xây dựng, kết nối.
Chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành địa phương.
Khai thác và sử dụng dữ liệu để phục vụ.
Ngày càng tốt hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Trên cơ sở dữ liệu đã được tạo lập.
Nhiệm vụ quan trọng trong thời điểm này.
Đó là làm như thế nào để có thể duy trì.
Và nuôi sống được dữ liệu.
Và thực tế triển khai đang gặp phải những vướng mắc gì?
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Một năm triển khai đề án 06.
hai mươi năm dịch vụ công thiết yếu
Được thực hiện trên môi trường điện tử.
Kết nối chính thức với
Đơn vị bộ ngành, 34 địa phương.
Có 4 bộ ngành.
Triển khai số hóa, tạo lập dữ liệu dùng chung.
Triển khai kết nối, làm sạch.
Với gần 70 triệu thông tin thuê bao di động.
Cấp gần 80 triệu thẻ.
Căn cước công dân gắn chip.
Thu nhận gần 23 triệu hồ sơ định danh điện tử.
Với trên 5 triệu tài khoản được kích hoạt.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, những con số mà quý vị vừa theo dõi.
Đã cho thấy kết quả.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện đề án 06.
Từ dữ liệu dân cư.
Và căn cước công dân.
Người dân đã được thụ hưởng rất nhiều tiện ích.
Và để có được kết quả này,
Hàng vạn cán bộ chiến sĩ công an.
Ở cơ sở suốt thời gian qua.
Đã nỗ lực duy trì dữ liệu dân cư.
Theo phương châm đúng, đủ, sạch, sống.
Trong đó, nuôi sống dữ liệu.
Là hết sức quan trọng.
Điều này đã được người đứng đầu chính phủ.
Của Bộ Công an nhiều lần nhấn mạnh.
Tuyệt đối không được để dữ liệu chết.
Có dữ liệu lớn thì mới có.
Cái trí tuệ thông minh được.
Dữ liệu dân cư là một nguồn tài nguyên quý.
Của quốc gia.
Để khai thác cái nguồn tài nguyên quý này.
Nó tạo ra động lực.
Tạo ra nguồn lực.
Cho sự phát triển chung.
Trong cái kỷ nguyên số.
Chi phí vừa đảm bảo đồng bộ thống nhất phục vụ chuyển đổi số quốc gia, mang lại tiện ích cho người dân và xã hội. Dữ liệu phải đúng, đủ, sạch, sống.
Yêu cầu quan trọng này.
Là cơ sở cho việc đẩy mạnh.
Xây dựng và hoàn thiện các cơ sở dữ liệu.
Quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành, từ đó.
Để có sự kết nối và chia sẻ.
Và các cơ quan Đảng, Nhà nước sẽ được lập tại trung tâm này. Dữ liệu và kết nối là hai.
Cái đặc điểm cơ bản của.

Dữ liệu công dân mình.
Nối thêm dữ liệu của các ngành.
Nghề khác thì sẽ dần dần.
Cho chúng ta.
Cái nguồn dữ liệu để.
Có một cái bức tranh tổng thể.
Phải hoạt động.

Rõ ràng.
Dữ liệu đóng một vai trò rất quan trọng.
Hiện nay trong hệ thống cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư.
Đã có hơn 104 triệu dữ liệu công dân.
Bộ Công an xác định.
Việc nuôi sống dữ liệu rất quan trọng.
Cập nhật di biến động dân cư.
Phải tiến hành hàng ngày.
Lý thuyết là vậy, nhưng khi triển khai thực tế.
Không phải lúc nào cũng dễ dàng.
Xóm trọ dành cho người lao động.
Tại địa bàn phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Anh Công là lao động tự do.
Đã chuyển đến đây cả tháng trời.
Anh Công cho biết, công việc lao động tay chân.
Giờ giấc thất thường và khá vất vả.
Nên mỗi khi về đến phòng trọ.
Anh chỉ kịp ăn uống, nghỉ ngơi.
Chính vì thế, việc khai báo.
Tạm trú tạm vắng của anh vẫn chưa thực hiện.
Tôi bận nên là đến chuyển các địa điểm thì cũng phải 2 hoặc đến 3 tháng thì mới lên trình báo được. Trên địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Có rất nhiều phường có những xóm trọ dành cho.
Người lao động với đặc điểm cư trú giống như anh Công.
Tính riêng tại phường Khương Đình.
Có khoảng hơn 30 dân.
Thì khoảng 1/3 trong số đó.
Là người lao động tự do từ nơi khác đến thuê trọ sinh sống.
Đặc biệt, theo thống kê sơ bộ của công an phường.
Trong số đó thường xuyên có di biến động.
Thay đổi về chỗ ở.
Lực lượng cảnh sát khu vực nếu không chịu xuống địa bàn.
Hoặc là nếu mà có xuống.
Nhưng không có phương pháp quản lý.
Không có phương pháp cách làm phù hợp.
Thì cái việc mà suốt ngày dồn hết tâm sức vào cái việc.
thì cái việc mà suốt ngày rồi hết tâm sức
vào cái việc đi kiểm tra tàng trú

Thay biến đổi, di biến động của người dân.
Nó cũng đã rất là hết vất vả khó khăn.
Trong khi đó lực lượng cảnh sát khu vực còn rất nhiều việc khác phải làm.
Những khó khăn trong cập nhật dữ liệu cư trú.
Tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Là khá tiêu biểu cho những địa bàn.
Có nhiều người lao động tự do từ nơi khác.
Đến cư trú sinh sống.
Tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở luôn xác định.
Cập nhật liên tục, nuôi sống dữ liệu.
Là nhiệm vụ thường xuyên.
Không chỉ để phục vụ công tác công an.
Mà còn chính là để phục vụ cho lợi ích.
Của mỗi người dân.
Có thể hiểu một cách đơn giản.
Dữ liệu được nuôi sống là khi nó được khai thác.
Và mang lại hiệu quả thiết thực cho người dân.
Nhưng ở chiều ngược lại.
Thì cũng đòi hỏi chính người dân.
Phải thường xuyên và chủ động cung cấp thông tin.
Dữ liệu để lực lượng ở cơ sở.
Cập nhật và chuẩn hóa liên tục.
Như thường ngày, ông Vụ đi kiểm tra.
Khu xóm trọ do mình làm chủ.
Ngoài đảm bảo các vấn đề an toàn.
Thì việc nhắc nhở những người mới đến.
Chủ động lên công an phường khai báo tạm trú.
Là điều ông Vụ luôn thực hiện.
Tuy nhiên, ông Vụ cho biết.
Cả khu trọ hàng chục phòng của ông.
Luôn có sự thay đổi nhiều.
Về người đến người đi.
Việc nhắc nhở dù diễn ra liên tục.
Nhưng không phải người lao động nào cũng thực hiện.
Đúng đủ các yêu cầu về thông tin cư trú.
Người ta chỉ khai báo với chủ nhà trọ.
Tôi cứ thể phải đi thường xuyên.
Là quán triệt cho.
Anh em người tôi chọn là.
Phải lên công an phường khai báo.
Người ta có khi báo cho chủ nhà trọ.
Xong là người ta chả khai báo gì cả. Đấy, cho nên là.
Nó là gây ra một cái khó khăn.
Cho cái công tác quản lý của bên công an.
Tức là dục rồi người ta.
Thúc giục người ta rồi.
Nhưng người ta không lên.
Ý thức của người dân là nó sẽ có yếu tố tác động.
Rất là lớn trong cái việc để hoàn thiện.
Hệ thống dữ liệu dân cư này. Cái việc đấy.
Là đầu tiên là sẽ giúp tiết kiệm thời gian công sức.
Của người dân rất là nhiều.
Với công tác mà chủ yếu chúng tôi làm mạnh.
Đây đó là công tác tuyên truyền.
Như vậy thì nhân dân mới hiểu được.
Là cái giai đoạn này là đang.
Chính phủ đang thực hiện công tác đề án 06.
Rất là quan trọng.
Mọi người cần phải cập nhật thay đổi dữ liệu thông tin.
Phải làm căn cước công dân gắn chip.
để sao cho hoàn thiện hồ sơ dữ liệu dân cư
Hoàn thiện cái dữ liệu dân cư của chính bản thân mình.
Chỉ ở một địa bàn cấp cơ sở như.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Nhiều vấn đề khó khăn đã đặt ra với lực lượng công an.
Trong mục tiêu làm đúng, đủ, sạch, sống.
Dữ liệu dân cư.
Nhìn lại một năm triển khai đề án 06.
Trên toàn quốc.
Bên cạnh những điều đạt được.
Thì vẫn còn có những khó khăn.
Mà lực lượng công an cần tiếp tục giải quyết.
Đến nay, 60 địa phương đã kết nối.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để phục vụ khai thác thông tin công dân.
Giải quyết thủ tục hành chính.
Ba địa phương chưa thể kết nối dữ liệu.
Là do chưa đảm bảo an ninh an toàn.
Theo hướng dẫn của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trên thực tế, dữ liệu dân cư.
Mới chỉ là phần gốc.
Để dữ liệu sống.
Song song với Bộ Công an.
Các bộ ngành địa phương cũng phải tiến hành.
Cập nhật dữ liệu mới, chuẩn xác của công dân.
Một ví dụ để quý vị dễ hình dung.
Hiện nay sau khi đối soát.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Có gần 4 triệu thuê bao di động.
Phải được chuẩn hóa thông tin.
Sau gần nửa tháng triển khai.
Đã có hơn 1 triệu thuê bao được chuẩn hóa.
Chỉ mất vài phút với thao tác đơn giản.
Thông tin chính xác đã được cập nhật.
Vào hệ thống.
Như vậy là nhờ vào sự kết nối.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cơ sở dữ liệu của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chúng ta không chỉ làm sạch được.
Thông tin thuê bao di động.
Loại bỏ được sim giác.
Mà còn ngăn ngừa những hành vi lợi dụng sim giác.
Để thực hiện các hành vi phi pháp.
Như đe dọa, lừa đảo.
Rõ ràng, kết nối liên thông.
Sẽ đảm bảo đồng bộ, thống nhất.
Về dữ liệu, nuôi sống dữ liệu.
Điều này có ý nghĩa rất lớn.
Trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Mang lại tiện ích thiết thực cho người dân và xã hội.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Đến đây cũng xin được kết thúc.